các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại nhà. Trong 232 người điều trị tại các bệnh viện có 42 ca nặng phải thở oxymax, gọng kính.
Chủ yếu là bệnh nhân mức độ trung bình 186 ca.
Tổng số người tử vong do Covid-19 từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 1.336 người.
Tai nạn giao thông đang là tâm điểm được chú ý, đặc biệt trong thời gian diễn ra dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi rất buồn khi lại ghi nhận thêm một trường hợp đáng tiếc nữa liên quan đến vấn đề này.
Cụ thể, vụ va chạm giữa ô tô với người đứng.
Cạnh xe hỏng máy trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Đoạn qua Hà Nội đã khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Trong vòng 24 giờ qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xảy ra 3 vụ tai nạn làm 3 người tử vong.
Hai người bị thương gồm một vụ va chạm giữa xe ô tô với xe mô tô tại phường Yên Sở.
Quận Hoàng Mai là một người tử vong.
Một vụ va chạm giữa hai xe mô tô tại xã Vân Sở, huyện Phúc Thọ là một người tử vong.
Đáng chú ý, có một vụ va chạm giữa xe ô tô với người đang đứng bên.
Cạnh xe hỏng máy tại đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ thuộc địa bàn huyện Phú Xuyên.
Là một người tử vong và hai người bị thương.
Hiện tại vụ việc cũng như thông tin nạn nhân vẫn đang được tiến hành điều tra làm rõ.
Lo ngại về tình hình tai nạn giao thông tăng cao.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã công bố số điện thoại đường dây nóng về hoạt động vận tải.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Từ 30 tháng 4 đến hết mùng 3 tháng 5, kịp thời tiếp nhận, xử lý các ý kiến phản ánh của người dân.
cụ thể người dân doanh nghiệp liên hệ số điện thoại số di động chín mươi chín năm trăm sáu mươi bảy sáu nghìn bảy trăm sáu mươi bảy
Hoặc số cố định 069 234 2608, Cục Cảnh sát Giao thông.
Cung đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ là địa điểm thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn dẫn đến sự ra đi của nhiều người.
Trước những ghi nhận liên quan về các trường hợp tai nạn cùng số ca tử vong đáng tiếc.
Chúng tôi một lần nữa muốn nhấn mạnh lại yếu tố tuân thủ luật lệ, đảm bảo an toàn giao thông dịp nghỉ lễ.
Nhanh một phút, chậm một đời, vì vậy hãy cẩn trọng và chậm rãi.
Đừng để kỳ nghỉ vốn ý nghĩa với nhiều kỷ niệm đáng nhớ lại trở thành những nỗi buồn không thể nào quên.
Chuyển sang những thông tin liên quan đến đại dịch Covid-19.
Theo trang Bloomberg, trong tháng 4 vừa qua, các nhà khoa học Nam Phi đã phát hiện.
Hai dòng phụ mới BA4 và BA5 của biến thể Omicron tại thời điểm số ca mắc COVID-19 tăng đột ngột.
Đáng chú ý, các biến thể này có khả năng lẫn trốn hệ miễn dịch tự nhiên.
Có được sau khi mắc bệnh lẫn rào chắn được tạo ra từ việc tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nghiên cứu được thực hiện tại phòng thí nghiệm của Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Durban.
Với 24 người từng nhiễm biến thể Omicron ban đầu của SARS-CoV-2.
Nhưng chưa tiêm vaccine ngừa covid 19 và 15 người đã tiêm vaccine.
Các mẫu máu thu được cho thấy ở những người từng tiêm Omicron.
Lượng kháng thể trung hòa giảm gần 8 lần.
Khi được thử nghiệm với các biến thể BA4 và BA5.
Đối với những người đã tiêm phòng, lượng kháng thể trung hòa giảm khoảng 3 lần trong quá trình thử nghiệm tương tự.
Tuy nhiên, những kháng thể này vô cùng thấp ở những người chưa tiêm phòng.
Do vậy, nhóm này không có khả năng đề kháng với hai biến thể phụ mới.
Từ đó tiềm ẩn nguy cơ BA4 và BA5 có thể gây ra một làn sóng lây nhiễm mới.
Kết quả nghiên cứu trên được công bố trong bối cảnh gia tăng số ca mắc mới tại Nam Phi.
Quốc gia lần đầu tiên trải qua làn sóng dịch covid mười chín.
Do biến thể Omicron sau khi biến thể này lần đầu được phát hiện tại đây và quốc gia láng giềng Botswana.
Theo ghi nhận, phòng nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Sức khỏe Châu Phi là đơn vị đầu tiên xét nghiệm.
Biến thể ban đầu Omicron của virus SARS-CoV-2 dựa trên phân tích mẫu máu.
Có thể thấy dịch bệnh Covid-19 vẫn là một ẩn số tiềm ẩn những hậu quả khôn lường.
Khi ngày càng nhiều các biến thể mới xuất hiện.
Đặc biệt, những nghiên cứu đều chỉ ra khả năng chống miễn dịch tự nhiên của các chủng mới này.
Dự báo nguy cơ BA4 và BA5 có thể.
Gây ra một làn sóng lây nhiễm mới đáng lo ngại.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 1 tháng.
Thông tin về các ca Covid-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 4 đến 16 h ngày 1 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 3.717 ca nhiễm mới đều ở trong nước.
Giảm 1.392 ca so với ngày trước đó tại 53 tỉnh thành phố.
Có 2.597 ca cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 795, Nghệ An 210, Yên Bái 200, Quảng Ninh 198, Phú Thọ 170, Tuyên Quang 161, Hưng Yên 150, Gia Lai 134, Thái Nguyên 127, Thái Bình 123, Lào Cai 121, Vĩnh Phúc 98, Bắc Cạn 91, Quảng Bình.
Lâm Đồng 76, Bắc Giang 73, Bà Rịa Vũng Tàu 58, Cao Bằng 57, Lạng Sơn 53, Đà Nẵng 51, Quảng Trị 49, Sơn La 43.
Thành phố Hồ Chí Minh 42, Thanh Hóa 42, Lai Châu 40, Bình Phước 35, Hà Nam 33, Bình Thuận 31.
Hòa Bình 29, Hà Giang 28, Bình Định 26, Hải Dương 22, Phú Yên 21, Đắk Nông 19.
Điện Biên 18, Hải Phòng 17, Tây Ninh 16, Quảng Ngãi 15, Quảng Nam 14, Kiên Giang 11.
Bến Tre 8, Thừa Thiên Huế 8.
Vĩnh Long 6, Cà Mau 6, Bình Dương 5, Trà Vinh 4, Cần Thơ 4, Hậu Giang 3, Khánh Hòa 2.
Bạc Liêu 2, Long An 1 và An Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Phú Thọ giảm 209.
Bắc Ninh giảm 174, Ninh Bình giảm 97.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Bình Thuận tăng 31, Đà Nẵng tăng 21 và Quảng Trị tăng 21.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là.
6.552 ca một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 10.653.526 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 107.686 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.645.777.
Ca, trong đó 9.261.549 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt này.
Hà Nội 1 586 929, thành phố Hồ Chí Minh sáu trăm.
Nghệ An 481 726, Bắc Giang 385 296, Bình Dương ba trăm tám.
về tình hình điều trị covid mười chín
Covid 19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.111 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 9 264 366 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 475 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 376 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 50 ca.
Thở máy không xâm lấn 11 ca.
Thở máy xâm lấn 36 ca.
Và ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 30 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 1 tháng 5.
Ghi nhận một ca tử vong.
Tại Bến Tre.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 4 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.042 ca.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 100.
Trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49.
Quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư các nước ASEAN.